các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mọi người cần thực hiện tốt các thông điệp sau.
Hạn chế tối đa ra ngoài, chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Nếu buộc phải ra ngoài, luôn đeo khẩu trang, hãy giữ khoảng cách tiếp xúc tốt nhất là 2 mét.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Thường xuyên vệ sinh để thông thoáng nhà cửa, lau rửa các bề mặt hay tiếp xúc, sinh hoạt lành mạnh.
Thực hiện khai báo y tế, cập nhật tình hình sức khỏe hàng ngày, giữ liên hệ thường xuyên với các bộ y tế cơ sở.
Những thói quen cần thay đổi trong mùa dịch Covid-19. 1. Trước khi gặp nhau tay bắt mặt mừng, nay gặp nhau không vồ vập, không bắt tay. 2. Trước hay vô thức đưa tay lên mặt, nay không đưa tay lên mắt, mũi, miệng. Trước khi về tới nhà là sà vào người thân, nay cần thay quần áo, tắm rửa. 4. Trước khi đánh răng xong là đủ, nay thêm súc họng bằng nước muối hoặc dung dịch sát khuẩn. 5. Trước hay giao lưu gặp gỡ.
Và cũng không tới nhà người khác.
Trước ốm đau đến ngay bệnh viện, nay gọi điện thoại trước cho nhân viên y tế để được tư vấn.
Cuối cùng, tự giác và nhắc nhau thực hiện các quy định và khuyến cáo phòng chống dịch.